Lãnh đạo Cục Thú y Trung ương cùng lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái.
Đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Qua kiểm tra công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện Văn Chấn.
Và công tác phun tiêu độc khử trùng tại chốt kiểm dịch động vật tại thôn Đá Đỏ, xã Thượng Bằng La.
Tại đây, đoàn đã ghi nhận sự chủ động của địa phương khi triển khai các giải pháp cụ thể trong phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Hiện tại, trên địa bàn giáp danh của huyện Văn Chấn là một số huyện của tỉnh Sơn La đang bùng phát dịch tả lợn châu Phi.
Huyện đã chủ động tham mưu đề xuất thành lập chốt kiểm dịch để ngăn chặn việc lưu thông.
Vận chuyển, buôn bán lợn và các sản phẩm từ thịt lợn vào địa bàn.